Thực hiện chương trình giám sát về thực hiện quy hoạch điện 7 và phát triển thị trường điện lực.
Đoàn công tác của Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội và các bộ ngành có liên quan.
Đã có buổi giám sát tại điện lực dầu khí sông Hậu 1 trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Theo báo cáo, tổng vốn đầu tư cho nhà máy nhiệt điện sông Hậu 1 là 43.000 tỷ đồng.
Do Tập đoàn Dầu khí Việt Nam làm chủ đầu tư.
Tính đến thời điểm này, tiến độ xây dựng tổng thể nhà máy nhiệt điện sông Hậu 1.
Mới đạt gần 40%, chậm trên 25%, tương ứng chậm 13 tháng so với tiến độ được phê duyệt.
Tại buổi giám sát, ông Lê Hồng Tịnh, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Đề nghị Ban Quản lý Dự án Điện lực Dầu khí Sông Hậu 1 tăng cường quản lý nhà nước tại công trình.
Để tránh thất thoát, không để xảy ra sự cố làm thiệt hại đến tính mạng, tài sản, môi trường.
Kiểm tra định kỳ, đôn đốc các nhà thầu thực hiện nhanh tiến độ, xử lý các trường hợp không bảo đảm tiến độ.
Hiện nay là theo cái quy hoạch điện 7 điều chỉnh ấy, thì hiện nay là các nhà máy nhiệt điện, đặc biệt là các nhà máy điện than.
Thì đều chậm tiến độ so với dự kiến ban đầu. Có những nhà máy chậm 1-2 năm, có nhà máy thậm chí chậm vài ba năm.
Đấy là một vấn đề rất là gay go nếu mà tình hình kinh tế nó phát triển, nó khôi phục lại.
Mà tăng trưởng kinh tế lên lên thì tình hình thiếu điện, đặc biệt trong khu vực miền Nam là rất căng thẳng.
Ban quản lý dự án điện lực dầu khí sông Hậu 1 cũng kiến nghị.
Đoàn giám sát của Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Có ý kiến với Chính phủ, Bộ Công Thương sớm có giải pháp giải quyết dứt điểm công tác lựa chọn nhà thầu.
Quan tâm hỗ trợ thông tin về công nghệ kỹ thuật để tiến độ của dự án không bị chậm trễ.